hãy đăng ký kênh để ủng hộ cho bản tin thời sự của truyền hình nhân dân
Phố Hồ Chí Minh sẽ thành lập 3 trung tâm logistics để phục vụ cho sự phát triển kinh tế của thành phố. Theo đó, định hướng có hai trung tâm logistics phục vụ trung chuyển hàng hóa, quy mô lớn đặt tại khu vực phía Bắc và phía Nam. Đến năm 2020 đạt tối thiểu 40 ha và đến năm 2030 là trên 70.
Một trung tâm logistics chuyên dụng hàng không tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Long Thành.
Hoặc trên tuyến đường kết nối trực tiếp đến cảng hàng không với quy mô tối thiểu.
Từ 3 đến 4 hecta giai đoạn 1 và 7 đến 8 hecta giai đoạn 2.
Từ nay đến năm 2030, thành phố sẽ đẩy nhanh tiến độ xây dựng các công trình hạ tầng giao thông trọng điểm.
Đặt mục tiêu tỷ trọng đóng góp dịch vụ của Logistics vào GRDP khoảng 15%.
Tỷ lệ dịch vụ logistics thuê ngoài khoảng 65%, góp phần kéo giảm chi phí logistics của toàn nền kinh tế.
So với GDP còn khoảng 15% đến 17%.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các đơn vị quận huyện tăng cường thông tin tuyên truyền tầm quan trọng.
Của việc tiêm phòng bệnh dại cho vật nuôi, phổ biến kiến thức về tính chất nguy hiểm của bệnh dại.
Và các biện pháp phòng chống bệnh dại.
Theo đó, 24 quận huyện sẽ tổ chức thống kê số hộ nuôi chó mèo ở từng khu dân cư, từng hộ gia đình.
Đồng thời yêu cầu các hộ nuôi chó mèo đăng ký với chính quyền địa phương, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Không ảnh hưởng đến người xung quanh, không thả rông vật nuôi nơi công cộng.
Và thực hiện tiêm phòng bệnh dại định kỳ hàng năm cho vật nuôi.
Thành phố cũng sẽ xây dựng hệ thống giám sát dịch bệnh động vật để sớm phát hiện các trường hợp bệnh dại trên vật nuôi.
Tập trung xây dựng vùng an toàn bệnh dại.
Đến năm 2020, thành phố phấn đấu được công nhận là vùng an toàn bệnh dại trên vật nuôi mèo và chó.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, đông đảo người dân và du khách hào hứng tham gia sự kiện thắp ánh sáng.
Cho tòa nhà cao nhất Việt Nam Landmark 81 tọa lạc tại quận Bình Thạnh.
Tòa nhà có chiều cao hơn 461 m, hiện cao nhất khu vực Đông Nam Á, đứng trong top 10 tòa nhà cao nhất thế giới.
Nhân sự kiện chính thức đi vào hoạt động, người dân và đông đảo du khách.
Thưởng thức màn trình diễn ánh sáng độc đáo thắp sáng tòa nhà cao nhất Việt Nam.
Cùng với đó là màn trình diễn pháo hoa tầm thấp.
Tòa nhà Landmark 81 do tập đoàn Vingroup xây dựng có quy mô 81 tầng với vốn đầu tư khoảng 1,4 tỷ USD.
Được thiết kế mô phỏng theo hình bó tre truyền thống vươn lên mạnh mẽ.
Tòa nhà hiện được xem là một trong những biểu tượng mới của thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa qua tại thành phố Đà Nẵng, Văn phòng đại diện Tổng cục Du lịch Hàn Quốc tại Việt Nam tổ chức Roadshow.
Quảng bá về du lịch khen thưởng Hàn Quốc năm 2015.
Sự kiện đã thu hút sự tham gia của 13 cục xúc tiến du lịch địa phương Hàn Quốc.
Và các công ty đơn vị du lịch trải nghiệm hoạt động du lịch khen thưởng tại Hàn Quốc.
Và đại diện hơn 50 công ty du lịch lớn của Việt Nam ở Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động này chính thức quảng bá du lịch khen thưởng tại Hàn Quốc.
Giới thiệu những thông tin mới nhất về dịch vụ và những chính sách hỗ trợ của tổ chức du lịch Hàn Quốc KTO cho du khách Việt Nam.
Theo thống kê, trong khoảng 3 năm gần đây.
Khách du lịch Việt Nam nói chung và khách du lịch theo diện khen thưởng đến Hàn Quốc có sự tăng trưởng đột biến.
Những hiện tượng như hoa cúc nở sớm trong mùa đông hay thanh long không ra hoa nếu vào vụ ngày ngắn đêm dài.
Là các vấn đề mà nông dân luôn phải đau đầu đối mặt.
Làm sao để cây trồng ra hoa và thu hoạch được đúng thời điểm là mong muốn của bất cứ người nông dân nào.
Đã có nhiều công nghệ để hiện thực hóa mong muốn này, một trong số đó là ứng dụng đèn chiếu sáng trong nông nghiệp.
Đây là vườn thanh long của ông Trần Sơn ở Bình Thuận.
Trước đây, theo kinh nghiệm dân gian, để tăng chất lượng cũng như sinh trưởng của cây.
Ban đêm, ông thường sử dụng bóng đèn sợi đốt để thắp sáng. Một hectare trung bình sử dụng 1.200 đèn.
Điện năng tiêu hao nhiều nhưng hiệu quả mang lại chẳng bao nhiêu.
Nhằm khắc phục tình trạng này, ông Sơn đã tiến hành nhiều giải pháp như thay đổi phân bón, cải thiện đất trồng.
Tuy nhiên, chỉ đến khi ông tiến hành thay đổi nguồn sáng từ sử dụng bóng đèn sợi đốt sang đèn compact thì hiệu quả mới thực sự rõ nét.
Hồi đó thì nông dân tụi tôi làm thì đối với bóng siêu tốc thì nó quá hao điện quá. Rồi từ ngày mà Compact ra tới giờ thì tiết kiệm điện rất rất nhiều.
Được biết, sản phẩm đèn compact nói trên là kết quả của đề tài nghiên cứu cấp nhà nước, nghiên cứu thiết kế, chế tạo.
Hệ thống chiếu sáng chuyên dụng và xây dựng quy trình hệ thống chiếu sáng chuyên dụng.
Trong công nghiệp nhân giống và điều khiển ra hoa một số loại cây trồng với quy mô công nghiệp do Bộ Khoa học và Công nghệ giao Công ty Cổ phần Bóng đèn Phích nước Rạng Đông chủ trì, phối hợp với Viện Tiên tiến Khoa học và Công nghệ, Viện Sinh học Nông nghiệp thực hiện.
Việc sử dụng cái đèn compact 20W này hoàn toàn hiệu quả như là có cái tác động, hiệu quả tác động chiếu sáng tương đương với bóng đèn 60W bóng tròn.
Do vậy thì ta có thể nói rằng với cây thanh long thì ngoài cái việc sử dụng tiết kiệm hiệu quả phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và nước tưới, thì việc sử dụng đèn chiếu sáng thay thế bóng đèn tròn bằng đèn compact thì có một cái hiệu quả rất tốt cho việc sản xuất.
Với nguồn sáng chuyên dụng này, cộng với quy trình giải pháp chiếu sáng hợp lý sẽ tác động làm cho cây hoa cúc, cây thanh long ra hoa, ra quả theo ý muốn.
Sản phẩm từ đề tài này đã được áp dụng vào thực tế với hàng chục mô hình ứng dụng tại Hà Nội, Đà Lạt, Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Thuận, Tây Ninh, Tiền Giang.
Trong phần tin quốc tế, Công đảng tại Australia giành chiến thắng trong bầu cử Hạ viện bổ sung.
Nông dân Mỹ sẽ sớm nhận được trợ cấp.
Công đảng đối lập tại Australia đã giành được 4.
Trong 5 ghế Hạ viện trong cuộc bầu cử bổ sung cuối tuần qua. Kết quả này đã đặt ra thách thức lớn đối với Liên đảng Tự do Quốc gia cầm quyền của Thủ tướng Malcolm Turnbull.
Theo kết quả được công bố ngày 29 tháng 7, trong năm đơn vị tiến hành bầu cử bổ sung thì có 4 nơi các ứng cử viên công đảng đã đánh bại các ứng cử viên của Đảng Tự do cầm quyền.
Đó là tại Longman, bang Queensland, Braddon, bang Tasmania, Perth và Fremantle, bang Tây Australia.
Còn tại Melbourne, bang Nam Australia.
Đảng Tự do cũng để mất ghế về tay ứng cử viên của Liên minh Trung tâm.
Thủ lĩnh Công đảng Bill Shorten nhấn mạnh kết quả cuộc bầu cử bổ sung này sẽ tạo đà để Công đảng có thể giành chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử vào năm tới.
Nếu kết quả đúng như vậy, vị thế lãnh đạo của ông Bill Shorten sẽ được củng cố.
Ông Bill Shorten cam kết sẽ tiếp tục theo đuổi các chính sách tập trung ủng hộ tầng lớp lao động và trung lưu ở Australia và nỗ lực hết sức đưa công đảng trở lại cầm quyền vào cuộc bầu cử năm tới.
Như vậy, Đảng Tự do của Thủ tướng Malcolm Turnbull đã không giành thêm được ghế nào để phá vỡ thế đa số mong manh tại Hạ viện.
Theo Hiệp hội Thép Thế giới, sản lượng thép toàn cầu, một thước đo thể trạng kinh tế trong nửa đầu năm nay, đã tăng 4,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Kết quả này có được là do lợi nhuận cao khuyến khích các nhà máy sản xuất thép gia tăng sản xuất.
Sản lượng thép.
Mà 64 nước thông báo với Hiệp hội Thép Thế giới là.
Tính riêng trong tháng 6 vừa qua, con số này đạt 151,4 triệu tấn, tăng 5,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Sản lượng thép tại Trung Quốc, nước sản xuất và tiêu thụ một nửa lượng thép của thế giới, đã tăng 6% lên mức hơn 451 triệu tấn trong nửa đầu năm nay.
Còn Ấn Độ đã soán ngôi của Nhật Bản để trở thành nhà sản xuất thép lớn thứ hai thế giới với mức tăng sản lượng 5,1% trong 6 tháng đầu năm.
Tại Mỹ, chỉ số này cũng tăng 2,9% trong cùng kỳ lên mức gần 42 triệu tấn.
Trong một lưu ý, Capital Economics dự đoán sản lượng thép toàn cầu tiếp tục tăng trong những tháng tới.
Giữa bối cảnh các nhà máy Trung Quốc tận dụng lợi thế lợi nhuận tăng và gia tăng sản xuất trước mùa đông.
Cùng lúc đó, biểu thuế áp đặt với thép nhập khẩu của Mỹ và giá thép cao hơn sẽ tiếp tục khuyến khích các nhà sản xuất thép Mỹ tăng sản lượng.
Nông dân Mỹ có thể bắt đầu nhận được tiền mặt từ kế hoạch trợ cấp 12 tỷ đô la Mỹ của chính phủ sớm nhất từ cuối tháng 9 này.
Thông tin đã được Bộ trưởng Nông nghiệp Mỹ đưa ra.
Bên lề hội nghị Bộ trưởng Nông nghiệp G20 diễn ra tại thủ đô Buenos Aires của Argentina.
Trả lời phỏng vấn bên lề hội nghị G20, Bộ trưởng Nông nghiệp Mỹ Sonny Perdue cho hay kế hoạch trợ cấp nông nghiệp của chính phủ sẽ gồm 11 tỷ đô la Mỹ.
Hỗ trợ những nông dân chịu tác động từ các biện pháp trả đũa thương mại sau khi Washington áp thuế đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Theo đó, khoảng 7 đến 8 tỷ đô la tiền mặt sẽ được phát trực tiếp, song không phải nông dân nào cũng được trợ cấp.
Theo kế hoạch, ngoài việc hỗ trợ tiền mặt.
Cho nông dân trồng đậu nành, cao lương, ngô, lúa mạch, bông, chăn nuôi lợn và sản phẩm bơ sữa.
Chính phủ Mỹ cũng sẽ thu mua trái cây, gạo, quả đậu, thịt bò, lợn và sữa.
Đồng thời thúc đẩy một chương trình xúc tiến thương mại để phát triển các thị trường mới cho nông sản Mỹ.
Các nhà khoa học Italia mới đây đã phát triển được một mẫu robot mới mô phỏng hình ảnh của nhân mã.
Một sinh vật thần thoại có nửa trên của người và nửa dưới của ngựa.
Thiết kế này được kỳ vọng sẽ giúp con người có thêm sức mạnh ứng phó với các thảm họa.
Do có khả năng mang vác nặng và di chuyển đến những khu vực địa hình nguy hiểm.
Cao 1,5 m, nặng 93 kg với thiết kế bốn chân vững chãi và có đôi tay linh hoạt như người.
Robot nhân mã Centauro do các nhà khoa học thuộc Viện Công nghệ Italia phát triển.
Bên trong đầu robot Centauro cũng được lắp đặt máy quay và bộ vi xử lý giúp nhận dạng điều kiện môi trường xung quanh.
Và gửi các thông tin này cho người điều khiển.
Hệ thống chuyển động kết hợp khớp chân và bánh xe giúp robot có khả năng di chuyển linh hoạt trên nhiều địa hình khó khăn.
Hiện robot hoạt động theo cơ chế điều khiển từ xa.
Song các nhà nghiên cứu đang ấp ủ kế hoạch lắp thêm bộ vi xử lý cho phép robot hoạt động độc lập.
Các nhà khoa học dự định sẽ thử nghiệm robot Santoro tham gia cứu hộ ở những công trình bị hư hại.
Hay các khu vực công nghiệp quá nguy hiểm cho con người.
Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO vừa đưa ra cảnh báo rằng nếu không có các biện pháp đối phó với biến đổi khí hậu.
Thì tới cuối thế kỷ này, nhiều vùng đất sẽ bị ngập trong nước.
Phó Tổng Giám đốc WMO Elena Manenkova cho rằng nếu các nước không hành động.
Nhiệt độ trung bình sẽ tăng 8 độ vào cuối thế kỷ này và mực nước đại dương sẽ dâng cao hơn khoảng 30 mét.
Khi đó nước biển sẽ nhấn chìm các thành phố, sân bay, các tuyến đường sắt và cơ sở hạ tầng khác nằm ở độ cao đúng bằng mực nước biển.
Phó Tổng Giám đốc WMO nhận định biến đổi khí hậu là hiện tượng toàn cầu.
Nếu một quốc gia đốt cháy nhiều than thì sẽ không chỉ nước này bị ảnh hưởng.
Mà tất cả các nước còn lại cũng bị ảnh hưởng.
Do đó, tất cả các nước đều phụ thuộc vào nhau.
Không quốc gia nào có thể làm tất cả những gì họ cho là cần mà không ảnh hưởng tới ai.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúc quý vị và các bạn một ngày mới, một tuần mới tốt lành.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.